Mặc dù đã được tăng cường kiểm soát nhưng thị trường thuốc đông y vẫn còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Bất cập từ khâu chế biến, bảo quản cho đến việc kinh doanh buôn bán.
Người dân vẫn có thể dễ dàng tìm mua thuốc, muốn uống bao nhiêu cũng được.
Còn người bán thì vẫn chưa hiểu hết về các loại thuốc mà mình đang bán.
Đường Hải Thượng Lãn Ông, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Con đường nổi tiếng là thủ phủ thuốc đông y ở Nam Bộ.
Không khó để thấy các loại thuốc được bày bán tràn lan trên lề đường như thế này.
Khói bụi, ô nhiễm từ các loại phương tiện đang lưu thông thì cứ mặc nhiên phủ bám.
Không một ai biết được nguồn gốc chính xác của các loại thuốc ở đây.
Ngay cả những người bán hàng cũng chưa hẳn đã nắm rõ.
Loại thuốc mình đang kinh doanh là thuốc gì, có nguồn gốc từ đâu. Coi cái người khách là thượng đế vậy đó, thì mình trao đổi hoặc là mình giống như ngành thuốc.
Tư vấn nó nhiều hơn để cho khách người ta hiểu, để người ta mua dùng cái này. Hàng thì nó có nhiều nguồn hàng lắm, không phải là một ví dụ ai muốn mua tất cả những chỗ nào ta lên chợ lớn mình ta cất hàng về. Tương tự, ở phố Thuốc Bắc, thành phố Hà Nội, cả một con phố dài kinh doanh thuốc đông y.
Chủ yếu cũng vẫn là nghề cha truyền con nối.
Trong số những hộ kinh doanh, có người cũng được đào tạo chuyên môn.
Có trình độ bốc thuốc, am hiểu về các loại thuốc.
Nhưng không phải ai cũng thế.
Phần lớn các loại thuốc được bày bán đều được nhập từ các làng nghề chế biến thuốc đông y.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, nơi nổi tiếng với.
Nghề thuốc đông y lớn nhất khu vực miền Bắc.
Thời gian qua, truyền thông báo chí đã phản ánh khá nhiều về tình trạng nhếch nhác.
Mất vệ sinh của việc chế biến thuốc nên người dân khu vực này có vẻ dè chừng hơn.
Sau nhiều vụ ngộ độc thuốc đông y, thì đây là điều mà một người kinh doanh thuốc ở đây cho biết.
Quản lý là quản lý ngay của cái người chữa bệnh này này.
Chúng tôi bán hàng tôi chỉ biết bán thôi, còn cái thuốc này uống chết người tôi không chịu trách nhiệm.
Nhưng mà cái người mà mua cái thuốc này về mà cái bà đông y, cái ông đông y mà đây là châm cứu chữa bệnh cắt thuốc ấy.
Đấy mới là người trách nhiệm về bệnh nhân.
Sự vô trách nhiệm khó có thể chấp nhận được.
Cơ quan chức năng cần tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa với chính quyền địa phương.
Trong việc tăng cường quản lý, kiểm soát, hạn chế tối đa tình trạng thuốc đông y bẩn được lưu hành.